Chiều ngày 29 tháng 11, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã họp về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, hiện nay dịch bệnh trên địa bàn đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, có nguy cơ bùng phát và có thể xuất hiện nhiều các ca mắc bệnh mới do mầm bệnh tồn tại ngoài cộng đồng.
Còn những ca bệnh chưa được phát hiện.
Ngoài ra, dịch xâm nhập từ bên ngoài, tỉnh, thành phố có dịch, do người nhập cảnh, do tâm lý chủ quan.
Số liệu thống kê cho thấy từ ngày 21 đến ngày 29 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 2.267.
Bệnh nhân, trong đó đã tiêm hai mũi là 1 402 trường hợp, chiếm sáu mươi một.
213 trường hợp đã tiêm một mũi chiếm 9,4.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận 284 ca, tăng so với tuần từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 11, trung bình chỉ có 226 ca một ngày.
Đáng chú ý, tỷ lệ F1 chuyển thành F có xu hướng tăng nhanh.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 29 tháng 11, toàn thành phố ghi nhận thêm 22.621 trường hợp F1.
Trong đó có 3 371 trường hợp F1 chuyển thành F.
Như vậy, tỷ lệ F1 chuyển thành F giai đoạn này là 14,9, cao hơn trước đó.
Tính đến ngày 29 tháng 11, bốn huyện đã thu dung điều trị f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Bao gồm Hoài Đức 39 ca, Sóc Sơn 8 ca, Mỹ Đức 7 ca và Thanh Trì 2 ca.
Từ ngày 1 tháng 12, tất cả các địa phương còn lại thực hiện thu dung điều trị f không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ tại cơ sở.
Thành phố chỉ điều tiết F tại bốn quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Các quận, huyện, thị xã đã thực hiện khảo sát và lập danh sách các hộ dân đủ điều kiện cách ly F1 tại nhà.
Theo đó, đã rà soát được 1,99 triệu hộ dân tại 26 quận huyện với 778.781 hộ đủ điều kiện cách ly F1 tại nhà.
Thành phố đang cách ly tại nhà 5 585.
Sau khi nghe báo cáo, Thường trực Thành ủy kết luận, ngoài việc vẫn tiếp tục điều trị F tại phường xã.
Tiến tới thí điểm điều trị f thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà khi đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của ngành y tế.
Chuẩn bị sẵn sàng các phương án theo dõi, phân luồng, cơ số thuốc điều trị.
Để hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị, thường xuyên cập nhật trên phần mềm theo dõi.
Quản lý f của thành phố, đồng thời cho học sinh cấp ba đi học trực tiếp từ ngày 6 tháng mười hai.
Và tiếp tục nghiên cứu cho học sinh cấp hai.
Đến trường sau khi hoàn thành việc tiêm phủ cho học sinh theo kế hoạch.
Nghiên cứu có phương án tầm soát y tế phù hợp để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay trở lại trường.
Theo báo Nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái cho biết.
Tính đến 7 giờ 15 phút ngày 29 tháng 11, liên quan đến chùm ca bệnh cộng đồng phát hiện ngày 27 tháng 11.
Đã ghi nhận tổng cộng 26 trường hợp.
Hiện tại, tất cả 26 trường hợp trên đang được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, tình trạng sức khỏe ổn định.
Riêng từ 18 h ngày 28 tháng 11 đến 7 h 15 phút ngày 29 tháng 11.
Nhân viên y tế dự phòng tỉnh thực hiện xét nghiệm tầm soát bằng phương pháp RT-PCR tổng số 3.590 mẫu.
Qua đó, phát hiện thêm 9 trường hợp mắc mới, 8 trường hợp tại thành phố Yên Bái, một trường hợp tại huyện Yên Bình.
Tất cả các trường hợp này đều là F1 đang được cách ly tập trung từ ngày 27 và ngày 28 tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid tỉnh Yên Bái đã yêu cầu thành phố Yên Bái.
Thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Thị trấn Cầu Phúc, xã Minh Quán, xã Việt Thành, huyện Trấn Yên.
Tạm dừng các hoạt động tập trung đông người, tạm dừng tổ chức tiệc cưới.
Dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, massage, khu vui chơi, giải trí và tập luyện thể thao.
Riêng đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán bia.
Yêu cầu không bán hàng tại quán, chỉ được bán đem về hoặc bán hàng online.
Nghiêm cấm các hoạt động của quán vỉa hè từ 19 h ngày 28 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái.
Chiều ngày 27 tháng 11, qua lấy mẫu sàng lọc các trường hợp có triệu chứng ho sốt.
Đến khám tại trung tâm y tế huyện Yên Bình, phát hiện một trường hợp là nam, 20 tuổi.
Địa chỉ thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi ghi nhận thông tin trên, các đội truy vết tỉnh Yên Bái khẩn trương điều tra.
Các trường hợp liên quan đến lịch trình di chuyển của trường hợp dương tính nêu trên.
Sáng ngày 28 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện thêm 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, 8 trường hợp tại thành phố Yên Bái, 5 trường hợp tại huyện Trấn Yên, 1 trường hợp tại huyện Yên Bình.
Liên quan đến các trường hợp này, bước đầu ghi nhận 133 trường hợp là F1, 327 trường hợp là F2.
Toàn bộ đang được thực hiện cách ly và lấy mẫu theo quy định.
Tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục cho học sinh, sinh viên đến trường.
Tuy nhiên, yêu cầu các cơ sở giáo dục, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, không tổ chức các hoạt động tụ tập đông học sinh sinh viên vào thời điểm này.
Phát hiện và có giải pháp kịp thời đối với các học sinh, sinh viên có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thông báo ngay cho các cơ sở y tế để xét nghiệm sàng lọc.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, tỉnh Yên Bái huy động lực lượng thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tại các địa phương, ứng trực 24 trên 24 giờ để kịp thời xử lý các tình huống phát sinh.
Truy vết triệt để các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Chủ động linh hoạt triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Đảm bảo hiệu quả, phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Trong một nghiên cứu, các nhà khoa học đã phân tích dữ liệu của Bộ Y tế bang Mississippi, Mỹ.
Và nhận thấy ở những phụ nữ mắc COVID-19, tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ và tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai tăng lên gấp 5 lần.
Khi biến thể Delta trở nên phổ biến.
Bên cạnh đó, khi mắc COVID-19, phụ nữ mang thai da đen có nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ da trắng hoặc gốc Tây Ban Nha mang thai.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Không ai được tiêm chủng đầy đủ trong số 15 phụ nữ mang thai mắc COVID-19 tử vong trong thời gian nghiên cứu.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021.
Một báo cáo thứ hai của CDC Hoa Kỳ cho thấy nguy cơ thai chết lưu ở những phụ nữ mang thai mắc COVID-19.
Đã tăng vọt từ 47% trước khi biến thể Delta xuất hiện, phổ biến lên thành 304% sau khi biến thể này lây lan rộng rãi.
Và một nghiên cứu khác của CDC Hoa Kỳ cũng cho thấy phụ nữ mang thai mắc COVID-19 khi biến thể Delta phổ biến.
Thì có nguy cơ phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực cao gấp 3 lần so với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Điều đáng lo ngại là theo dữ liệu của CDC Hoa Kỳ, hiện chỉ có 35,3% phụ nữ mang thai ở Mỹ.
Đã được tiêm chủng đầy đủ trước hoặc trong khi mang thai.
Tỷ lệ này thậm chí còn thấp hơn ở phụ nữ da đen và gốc Tây Ban Nha mang thai.
Tiến sĩ Dana Minedemen, phụ trách nhóm tiêm chủng cho bà mẹ CDC Hoa Kỳ cho biết.
CDC Hoa Kỳ đang rất lo ngại về tỷ lệ tiêm chủng thấp ở phụ nữ da màu.
Tuy nhiên, theo Tony Mes, phó giáo sư và chuyên gia nghiên cứu về sản phụ khoa tại Đại học UTEP Mỹ.
Những phát hiện từ các nghiên cứu này có thể giúp thuyết phục nhiều phụ nữ đi tiêm vaccine phòng COVID-19 hơn.
Các nhà khoa học cho rằng nguy cơ thai chết lưu ngày càng tăng thực sự khiến chúng ta lo ngại rằng.
Covid-19 không chỉ gây ảnh hưởng tới mẹ mà còn gây nguy hiểm cho thai nhi.
Và việc truyền tải thông điệp nguy cơ này một cách rộng rãi có thể giúp cải thiện tỷ lệ tiêm phòng vaccine COVID-19.
Đặc biệt là ở phụ nữ.
Biến chủng mới đáng lo ngại của SARS-CoV-2 có tên gọi Omicron B.1.1.
Được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana.
Bộ Y tế đề nghị Viện Vệ sinh Dịch tễ.
Viện Pasteur chủ động giải trình tự gen trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Đặc biệt người về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Theo các nhà khoa học, biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana ngày 24 tháng 11.
Và có tới 32 đột biến ở protein gai, là biến chủng nhiều đột biến nhất của SARS-CoV-2.
Được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng khác.
Đặc biệt, biến chủng Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% so với biến chủng Delta.
Bộ Y tế cho biết đến nay tại Việt Nam.
Qua giám sát dịch tễ của SARS cov hai, hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín với biến chủng mới Omicron.
Tuy nhiên, để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín trong nước.
Ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của Omicron vào nước ta từ những quốc gia đã ghi nhận lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch.
Bộ cũng yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen.
Những trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những người có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Bộ Y tế cũng đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét, chỉ đạo từng tổ chức.
Các chuyến bay quốc tế đến và đi từ quốc gia bao gồm Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe.
Eswatini, Lesotho, Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến hoặc đi về từ những quốc gia kể trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới.
Cùng các cơ quan đầu mối quốc gia thực hiện điều lệ y tế quốc tế để thông tin kịp thời.
Về những biến chủng của SARS-CoV-2 nhằm đưa ra biện pháp phòng chống dịch phù hợp với diễn biến tình hình dịch.